Thưa quý vị, nhiều chuyên gia cho rằng việc xuất hiện các ca mắc COVID-19 ở cộng đồng.
Thời gian gần đây ở Hà Nội nằm trong dự đoán, không có nhiều bất ngờ.
Hơn nữa, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 thần tốc thời gian vừa qua là một yếu tố cần thiết.
Để thành phố dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Từng là điểm nóng về dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố, đến thời điểm hiện tại.
Đại diện lãnh đạo phường Giáp Bát, Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đã tiêm phủ vaccine covid mười chín.
Cho gần như toàn bộ người trên 18 tuổi đủ điều kiện tiêm chủng trên địa bàn phường.
Hiện do một số người ngoại tỉnh lên địa bàn, phường đã yêu cầu các đơn vị liên quan lập danh sách bổ sung.
Chờ tiêm vaccine mũi một, đồng thời triển khai tiêm vaccine mũi hai cho người đủ điều kiện về thời gian.
Không chỉ Hoàng Mai, các quận huyện khác trên địa bàn thành phố hiện cũng đang đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm vét mũi 1 vaccine covid mười chín và tiêm mũi 2 cho người đủ điều kiện dựa trên lượng vaccine phân bổ về.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, đến nay đã tiêm được 7.
129 401 mũi vaccine covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Trong đó 5 831 532 mũi một đạt 96,9 dân số trên mười tám tuổi, đạt 70,3 tổng dân số thành phố.
1 293 879 mũi hai, đạt 21,5 dân số trên mười tám tuổi trong độ tuổi tiêm chủng, 15,8 tổng số dân thành phố.
Theo một số chuyên gia, hiện nay chúng ta đang cố gắng đạt miễn dịch cộng đồng.
Dân số được tiêm đủ.
Thực tế, những người tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc covid mười chín và lây cho người khác.
Tuy nhiên, việc tiêm vaccine sẽ giúp giảm triệu chứng nặng và giảm nguy cơ tử vong.
Các chuyên gia cũng cho rằng vaccine có hiệu quả giảm mắc, giảm tiến triển nặng và giảm tử vong.
Chứ không phải có hiệu quả 100% không mắc.
Tuy nhiên, để gia nhập với xu hướng chung của thế giới, chúng ta cũng không thể mãi đóng cửa.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.